Trong đó, miền Đông Nam Bộ không những là nơi đã diễn ra những trận đánh lớn giữa ta và địch.
Mà miền Đông Nam Bộ còn là căn cứ của Trung ương Cục miền Nam.
Cũng từ đây, lực lượng của cách mạng miền Nam từ nhỏ đến khi hình thành các sư đoàn, quân đoàn, binh chủng hợp thành.
Đồng thời cũng từ miền Đông, quân và dân ta thường xuyên mở những trận đánh lớn.
Đánh đặc công, đánh biệt động vào nội đô Sài Gòn.
Với lối đánh xuất quỷ nhập thần, làm cho quân thù khiếp đảm.
Và cũng từ căn cứ này, quân chủ lực đã tiến đánh thẳng vào Sài Gòn, thắng địch tại đây và trên chiến trường miền Nam.
Những trận đánh lớn và chiến công gian dội của quân và dân miền Đông nói riêng.
Và miền Nam thành đồng Tổ quốc nói chung đã khắc họa nên dáng đứng Việt Nam, tạo thế và lực trên chiến trường.
Buộc địch phải ngồi vào bàn đàm phán Hiệp định Paris tháng Giêng năm 1973 và kết thúc chiến tranh 30 tháng 4 năm 1975.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Những ký ức hào hùng và những chiến công gian dội trong hai cuộc kháng chiến thần thánh của dân tộc.
Đã và đang tiếp sức cho vùng đất miền Đông gian lao mà anh dũng năm xưa phát triển nhanh và bền vững.
Trở thành vùng trọng điểm kinh tế phía Nam của đất nước.
Chiến khu D được coi là trung tâm kháng chiến, là nơi ra đời và phát triển của các lực lượng vũ trang miền Đông Nam Bộ.
Như tiểu đoàn 800, trung đoàn 762, sư đoàn 9, sư đoàn 5.
Chiến khu D còn gắn liền với những chiến công vang dội trong lịch sử chống ngoại xâm của dân tộc.
Như Chiến Thắng Bình Giả, Phước Long, Tân Uyên, Phước Thành, Đất Cuốc, Đồng Xoài, Củ Chi, Dầu Tiếng, Trảng Bàng.
Về phương diện chính trị, tinh thần chiến khu D tồn tại như một biểu tượng của cuộc kháng chiến.
Tiêu biểu cho ý chí quật cường không khuất phục, sự dũng cảm mưu trí trong đấu tranh.
Sức mạnh tinh thần của dân tộc là nguồn hy vọng, là niềm tin của toàn thể cán bộ chiến sĩ và người dân trên địa bàn miền Đông Nam Bộ.
Trung tướng Phạm Văn Dĩ, Chính ủy Bộ Tư lệnh Quân khu 7 khẳng định.
Từ trong lịch sử thì trong cái vùng tránh Nam Bộ này, cái địa bàn quân khu 7 hiện nay nó luôn luôn là cái vùng trọng điểm.
Kể từ năm 1623, khi mà những người Việt Nam đầu tiên mà vô khai phá cái đất phương Nam, điểm đầu tiên là ở đây.
Điểm tạo đà cho phát triển cũng là ở đây.
Và trong các cái thời kỳ về sau này, trong thời kỳ mà chúng ta kháng chiến chống Pháp, chúng ta kháng chiến chống Mỹ.
Thì đế quốc Pháp, đế quốc Mỹ và chế độ cũ cũng thấy rất rõ cái tính sung yếu của cái địa bàn này.
Và đối với cái thời kỳ đó, đây là thủ phủ của các cái chế độ tay sai.
Và trong thời bình hiện nay, cái địa chính trị, địa kinh tế nó đã quy định.
Cái địa bàn quân khu 7 trong đó có thành phố Hồ Chí Minh là một cái trọng điểm về.
Kinh tế, văn hóa, chính trị, xã hội, kể cả quốc phòng an ninh.
Chúng ta đã thấy khi mà trong kháng chiến chống Mỹ, ngụy quyền Sài Gòn còn cả cái miền Tây.
Và còn cả một số các địa bàn xung yếu khác cũng như là binh lực, hỏa lực còn rất mạnh.
Nhưng mất Sài Gòn là mất chế độ ngụy quyền Sài Gòn.
Hay nói cách khác, chúng ta giải phóng được Sài Gòn thì chúng ta giải phóng được miền Nam.
Thống nhất Tổ quốc. Đó là cái điểm hẹn lịch sử của chúng ta trong kháng chiến.
Và nay nó cũng là cái điểm hẹn của nhân dân cả nước của chúng ta trong cái thời kỳ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Địa bàn quân khu 7 hiện đóng góp hơn 50% tổng ngân sách quốc gia.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh đang đảm nhiệm hơn 30% tổng ngân sách quốc gia.
Như vậy, hơn phân nửa cái sức mạnh giữ nước của chúng ta nằm ở địa bàn quân khu 7.
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Tất cả những điều đó nó nói lên.
Cái vai trò, cái vị thế của cái địa bàn quân khu 7.
Cả trong lịch sử, cả trong kháng chiến.
Và cả trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Trong kháng chiến, miền Đông được tổ chức thành những căn cứ lớn.
Dùng Đông Bắc được mở rộng tới Tây Nguyên và biên giới Campuchia.
Nối xuống vùng biển Vũng Tàu được gọi là chiến khu A.
Dùng căn cứ Tây Bắc gồm chiến khu Dương Minh Châu cũ.
Dùng rừng núi Tây Ninh giáp với Campuchia.
Nối liền xuống Long An được gọi là chiến khu B.
Trở thành một thế trận bao vây uy hiếp Sài Gòn.
Trung tâm đầu não của Mỹ Ngụy.
Đóng góp lớn nhất của quân dân Nam Bộ.
Thì ngoài cái việc mà vì chiến trường chính.
Chứ chủ yếu là phải đánh cho nó.
Nó tan rã hoặc tiêu hao tiêu diệt.
Các cái binh đoàn chủ lực chính của cái đó đón Sài Gòn.
Tạo một cái thế cho chiến dịch Hồ Chí Minh hình thành.
Như là giải phóng Lâm Đồng này.
Đánh đường 20 này, ở Túc Trưng này.
Rồi là mở cái đường vào chỉ Hồ Chí Minh.
Từ Tây Nguyên của Đông Nam Bộ này.
Rồi từ Đông Nam Bộ là mở đường vận chuyển Hồ Chí Minh.
Đến đồng bằng Nam Bộ, sông Cửu Long.
Trong hai cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc.
Những địa danh 18 thôn rừng trầu, Bà Điểm, Hóc Môn.
Đã đi vào lịch sử của dân tộc với những trang sử vàng chói lọi.
Với một địa đạo Củ Chi đất thép thành đồng.
Một địa đạo Phú Thọ Hòa gan gốc, An Phú Đông, vườn cao đỏ.
Chiến khu rừng Sác, Tam giác sắt.
Trong đó, địa đạo Củ Chi là một di tích lịch sử cách mạng nổi tiếng.
Là kỳ quan độc nhất vô nhị trên thế giới.
Với chiều dài 250 km, chạy ngoắt ngoéo trong lòng đất.
Được làm từ dụng cụ thô sơ là lưỡi cuốc và chiếc xe xúc đất.
Nhưng quân và dân huyện Củ Chi đã đánh tan những trận càn quét lớn của quân thù.
Lúc ẩn lúc hiện, nên Mỹ cũng nhận xét.
Nếu Củ Chi còn, Sài Gòn mất, mà ngược lại Củ Chi mất, Sài Gòn còn.
Năm 66 đó, nó đưa một cái sư đoàn 25 bộ binh Mỹ.
Sư đoàn quýnh du kích giỏi nhất của nó đó, qua phụ trách cái Củ Chi.

Cái sư đoàn đó là nó ở tại Củ Chi từ năm 66 không cho tới năm 71.
Kỷ niệm sâu sắc nhất của cái cụm tình báo mình á.
Là lần đầu tiên mình quánh chết ba thằng Mỹ trong cái địa đạo đó.
Là nó bữa đó nó có tin gián điệp hay sao không biết.
Nó chạy nó dây cái địa đạo ở Bến Đình á, thấy không?
Thì mình cụm trưởng chị nuôi rồi mình dời đi.
Nhưng bị mình thấy nó trinh sát rồi, mình biết.
Để lại ba dũng sĩ thôi, tức là tụi bay phải quýnh.
Thì mấy thằng Mỹ nó chung xuống thì dưới địa đạo nó có cái nắp bổng vậy nè.
Rồi cái xuống cái nắp trầm này nè, thấy không?
Rồi có cái đoạn mà kêu bằng qua đá ông Mỹ ấy không được, phải sợ dữ lắm.
Em nó ở trên nắp bổng á, thằng Mỹ vừa đưa lên nó buông xuống hai trái lựu đạn.
Thì ở dưới chết.
Một sư đoàn bộ binh Mỹ đánh vào cụm tình báo chúng tôi.
B52, B57, tàu thủy, tàu bò, hóa học, hơi cay.
Cỏ cây chết, đất đá trụi nhưng con người không lay chuyển.
Người chiến sĩ thời nay đã là trung đội trưởng. Đường địa đạo xưa vẫn là căn cứ.
Vững chắc của cụm tôi.
Còn sư 25 bộ binh Mỹ nay đã cút rồi.
Mang theo uất hận vì những con đường địa đạo.
Ôi, đáng quý, đáng yêu và đáng ghi vào lịch sử.
Những con đường địa đạo đất Củ Chi.
Đặc khu rừng Sác, địa danh đã đi vào lịch sử dân tộc như một bản hùng ca.
Gắn liền với những chiến công oanh liệt của đoàn 10 đặc công trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Là vùng đất rừng thiêng nước độc, đầy rẫy cá sấu và hiểm nguy rình rập.
Nhưng được sự đùm bọc và sẻ chia của nhân dân, đoàn 10 đặc công rừng Sác đã lập được nhiều chiến công hiển hách.
Người dân Cần Giờ phải nói là cuộc cách mạng kháng chiến chống Mỹ này đối Cần Giờ là một chiến trường du kích.
Nếu không có rừng, không có địa hình thuận lợi cho du kích thì cái lực lượng khó tồn tại.
Bằng là cái lòng dân, cái lòng dân che dưỡng nuôi, che giấu lực lượng cách mạng.
Lực lượng hết thì dân đưa con em họ vô xây dựng, cái lớp này ngã xuống, cái lớp khác xây dựng lớn lên.
Cứ vậy mà tồn tại, chiến đấu ở trên mảnh đất này.
Nổi bật là những chiến công quyền thoại như đốt cháy kho xăng Nhà Bè.
Xóa sổ kho bom thành Tuy Hạ, phá hủy chiến hạm khủng long Baton Rose Victory.
Pháo kích trung chuyển Dinh Độc Lập, tòa đại sứ Hoa Kỳ.
Trong đó, lực lượng của ta cũng đã có 860 đồng chí đã anh dũng hy sinh.
Hiện có 540 liệt sĩ không tìm được hài cốt.
Ông Nguyễn Ngọc Bé, Chủ tịch Hội Cựu chiến binh huyện Cần Giờ, là một người lính đoàn 10 đặc công rừng Sác.
Đã từng tham gia nhiều trận đánh nổi tiếng.
Sau khi chúng tôi là đêm gần rạng sáng chúng tôi vào các ấp chiến lược để chiếm.
Thì bọn địch nó bung ra ngoài hết.
Và đến sáng ra thì nó phản kích trở lại.
Nó phản kích trở lại thì đội của tôi 16 người, 16 đồng chí khi vào thì lúc ra bị nó bao vây.
Và khi mà trở về đến chạy được coi như đến mép rừng sát xuống được cái là cái khu an toàn á.
Thì chúng tôi chỉ còn được khoảng 7 người, tức là hy sinh khoảng 12.
Đầu năm 1975, bám sát chủ trương của Đảng về chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Quân và dân miền Đông đã tham gia chiến dịch giải phóng Phước Long, Đồng Xoài.
Đồng loạt tấn công làm chủ các tuyến đường 13, 14, 20, 22, kết hợp với chiến dịch Tây Nguyên.
Giải phóng hai tỉnh Bình Long, Phước Long.
Một vùng Trảng Bàng dầu tiếng Củ Chi.
Trong đó trận đánh ở Long Khánh, Xuân Lộc là trận quyết chiến giữa ta và địch.
Ngụy Quyền đã đặt ở đây cánh cửa thép.
Nhằm cản bước tiến công thần tốc của quân giải phóng trong chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Nhưng thực hiện chủ trương của Bộ Chính trị, Thường vụ Trung ương Cục.
Quân ủy Trung ương và Bộ Tư lệnh miền đã quyết định mở chiến dịch Xuân Lộc, Long Khánh.
Sau 12 ngày đêm chiến đấu đầy cam go ác liệt và nhiều hy sinh mất mát.
Quân và dân ta đã lập nên chiến công oai hùng, đập tan cánh cửa thép Xuân Lộc.
Tuyến phòng thủ cuối cùng của địch hướng Đông Bắc Sài Gòn, giải phóng hoàn toàn thị xã Long Khánh.
Mở hành lang chiến lược cho các binh đoàn chủ lực của ta tiến về Sài Gòn.
trong chiến dịch mùa xuân năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm chiến dịch hồ chí minh
Thì trung đoàn đặc công 13 chúng tôi được trên bộ chỉ huy miền giao.
Giữ cầu mới cầu Ghềnh ở Biên Hòa đấy là đừng cho địch nó phá để bộ đội đại quân qua.
Thì chúng tôi giữ đó 2 ngày, cho nên hy sinh mất 53 đồng chí tại đó.
Đánh thắng rồi đấy thì tôi đứng là tại cầu Ghềnh với mấy chiến sĩ cầm cái cờ đỏ sao vàng.
Thì có một chị phụ nữ, chị đi qua, chị nói trời đất ơi, thật như trong mơ.
Đi được qua thật như trong mơ. Mà trong lúc cái dân người ta vẫn gánh bầu bí.
Người ta nghèo thôi, bầu bí cho đến cái là người ta theo, người ta ủng hộ bộ đội.
Tôi thấy là nó rất nghĩa là coi như là rất là tình nghĩa quân dân, nghe chúng tôi cũng thấy là quá ư là nghĩa là cảm động.
Cùng với lực lượng vũ trang, lực lượng an ninh ở các tỉnh miền Đông đã tấn công diệt ác phá kiềm.
Bóc gỡ các mạng lưới chỉ điểm của tình báo và cảnh sát, làm trong sạch các địa bàn xung quanh Sài Gòn.
Đồng thời, trong chiến dịch Đại thắng mùa xuân năm 1975.
An ninh các tỉnh miền Đông vừa có nhiệm vụ kết hợp các mũi tấn công vũ trang để tấn công vào các đối tượng của ngành.
Thu hồi mọi tài liệu ở các tỉnh và quyền của địch, đồng thời phục vụ các mũi của năm cánh quân trên năm hướng tấn công.
Và kết hợp với các lực lượng an ninh, lực lượng đặc công biệt động trong đánh ra, ngoài đánh vào, tiến vào Sài Gòn để giải phóng Thành đô.
Đến xem địa Củ Chi thì thấy nó đơn giản.
Những cái mô hình tượng trưng nhưng mà thực sự không phải như vậy.
Các tổ chức chính trị, các bà mẹ, các gia đình nhân dân đùm bọc và nuôi dưỡng.
Nó sản sinh ra nhiều anh hùng ở miền Đông là từ những cái gian khổ.
Mà ai chịu gian khổ được miền Đông thì mới chiến đấu thắng lợi được. Đó là cái điều khẳng định như thế.
Tổng tiến công mà nổi dậy năm 75 á, cũng xuất phát lực lượng.
Nói chung là cả miền Bắc chi viện, cả miền Đông, miền Tây.
Nhưng phải nói là lực lượng tại chỗ của Sài Gòn Gia Định.
Nhân dân nổi dậy là cái lực lượng vô cùng quan trọng.
Cũng phải nói rằng nếu không có lực lượng tại chỗ thì đại quân cũng khó mà giành thắng lợi.
đại tá đinh giang huệ
Đại tá Đinh Văn Huệ.
Nguyên trưởng phòng khoa học công nghệ và môi trường quân khu 7.
Đã từng nghiên cứu các đề tài khoa học quân sự.
Tham gia viết lịch sử quân sự.
Viết tổng kết chiến tranh của lực lượng vũ trang quân khu 7.
Đã khẳng định về truyền thống đấu tranh kiên cường của quân và dân miền Đông Nam Bộ.
Thì tôi tóm tắt lại cái miền Đông á.
Thì tôi hiểu như thế này.
Cái cơ quan đầu não của kẻ thù nó nằm ở Sài Gòn.
Mà Sài Gòn là Nam, là miền Đông.
Cho nên tất cả những cái bộ máy đàn áp.
Bộ máy phản động của nó là tập trung ở Sài Gòn Chợ Lớn này là ở miền Đông.
Các cái căn cứ chiến lược của nó để mà tiến hành chiến tranh của cả Đông Dương này.
Cũng như sau này có Mỹ đó.
Là của miền Nam này cũng tập trung ở miền Đông này.
Cho nên tất cả cái đó nó nói lên ở chỗ cái miền Đông này.
Là chịu đựng tất cả những cái gì mà tập trung nhất của cái tập đoàn phản động của nó là như vậy.
Chính như thế cho nên là khi có một cái chủ trương gì lớn.
Thì là nó tiến hành các chiến dịch như chiến dịch tìm diệt.
Thì nó cũng triển khai ở miền Đông này.
Tất nhiên là toàn Nam Bộ, toàn miền Nam này.
Nhưng mà cái nơi để mà tập trung, để mà bảo vệ cái đầu não của nó cũng là ở miền Đông này.
Cho nên chính vì thế tôi nói cái ác liệt là như thế.
Cái nguyên nhân ác liệt như thế.
Để có được chiến công oanh liệt đó.
Quân và dân miền Đông đã phải đổi biết bao xương máu.
Chiến đấu, hy sinh trên mảnh đất kiên cường này.
Những hy.
Sinh.
Những mất mát đau thương đó.
Có người đến nay vẫn không tìm thấy hài cốt.
Nhưng vì miền Nam ruột thịt.
Họ sẵn sàng hy sinh vì Tổ quốc.
Tự hào với truyền thống của ông cha.
Tuổi trẻ các tỉnh miền Đông hôm nay.
Đã không ngừng phấn đấu học tập.
Rèn đức luyện tài.
Sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu.
Và làm bất cứ việc gì khi tổ quốc cần.
Những dấu ấn mùa hè xanh.
Những chiến dịch tình nguyện vì cộng đồng.
Và an sinh xã hội của tuổi trẻ hôm nay.
Được khơi nguồn từ các phong trào đấu tranh.
Đã góp phần đắc lực vào công cuộc xây dựng đất nước.
Đồng thời hăng hái đi đầu.
Trong các phong trào lập thân lập nghiệp.
Và tuổi trẻ giữ nước.
Xứng đáng với truyền thống quê hương.
Miền Đông gian lao mà anh dũng.
Phát huy cái truyền thống.
Của trung đoàn.
Thì trong giai đoạn hiện nay.
Trung đoàn Gia Định luôn không ngừng.
Học tập, rèn luyện.
Công tác để.
Hoàn thành cái nhiệm vụ cấp trên giao.
Sự ổn định chính trị.
Và an toàn của.
Mảnh đất đầy.
Bom rơi đạn dội năm xưa.
Giờ đây đang từng giờ.
Được thay da đổi thịt.
Những khu chế xuất, khu công nghiệp.
Khu sản xuất công nghệ cao.
Những trường học, những bệnh viện.
Và diện mạo của nông thôn mới.
Với những đại lộ kết nối dùng miền.
Trong cả nước.
Những bến cảng, những khu đô thị.
Được mọc lên san sát, đêm đêm.
Chan hòa trong ánh điện.
Những khu căn cứ kháng chiến năm xưa.
Đã trở thành những khu du lịch.
Hấp dẫn của du khách trong nước.
Và quốc tế.
Dáng dấp của những đô thị sầm uất.
Văn Minh hiện đang được phát triển.
Với tốc độ nhanh và bền vững.
Càng tô điểm cho vùng quê.
Tràn đầy nhựa sống.